Đoạn cái hoạt động sản xuất phần mềm nên là khách hàng họ đưa hợp đồng sang Việt Nam và vì vậy chúng tôi cũng xác định là đây là cái sống còn. Nên gần như là trong mọi hoàn cảnh, kể cả được tiêm vaccine thì chúng ta vẫn phải tuân thủ theo những quy định của Bộ Y tế. Đợt dịch thứ tư này được đánh giá là phức tạp hơn các đợt dịch trước do nhiều yếu tố, nên trong thời điểm hiện nay, việc nhận 836.000 liều vaccine, trong đó có 50.000 liều cho lực lượng công an và quân đội, cho thấy sự quan tâm rất lớn của Ban chỉ đạo quốc gia dành cho thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kế hoạch của Sở Y tế thành phố, hơn 5.000 nhân viên y tế từ 1.032 đội tiêm từ 547 đơn vị sẽ tham gia chiến dịch tiêm chủng này.
3 tuần giãn cách là thành phố sôi động nhất của cả nước chấp nhận chậm lại để ngăn chặn, kiểm soát sự bùng phát của dịch bệnh.
Là 3 tuần các lực lượng tuyến đầu trực tiếp tham gia chống dịch như y tế, quân đội, công an, bộ đội biên phòng, vân vân.
Là các cấp ủy, chính quyền, ban chỉ đạo chống dịch các cấp của thành phố làm việc không biết mệt mỏi, không có giờ.
Nghỉ, quên mọi vất vả, hiểm nguy để tận dụng từng giây, từng phút với quyết tâm cao nhất, nhanh chóng truy vết, khoanh vùng dập dịch để sớm kiểm soát được dịch bệnh, đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Dự kiến thành phố sẽ tập trung ưu tiên tiêm chủng cho nhóm đối tượng như lực lượng tuyến đầu chống dịch và các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Làm việc trong các đơn vị trọng yếu, với mục tiêu đạt 95% trong nhóm đối tượng này được tiêm vaccine.
Căn cứ vào danh sách đối tượng ưu tiên được tiêm vaccine.
Được lập tại các đơn vị liên quan gửi về. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Tiến hành phân phối cấp phát vaccine và vật tư tiêm chủng cho các cơ sở thực hiện.
Chỉ trong ngày hôm nay thì Bộ Y tế đã công bố thêm 104 ca nhiễm COVID-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số ca nhiễm tại thành phố vào thời điểm bùng phát dịch thứ tư tại thành phố lên con số là 1.450 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, ngay trong chiều ngày 19 tháng 6.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản về việc thiết lập vùng phong tỏa để tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại quận Bình Tân.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 20 tháng 6 thì thành phố thiết lập vùng phong tỏa đối với khu phố 2, 3, 4 thuộc phường An Lạc, quận Bình Tân trong 14 ngày.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị có liên quan bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ các nhu yếu phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, tỉnh Nghệ An đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn bộ huyện Diễn Châu và thành phố Vinh theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 17 tháng 6 cho đến khi có quyết định mới nhất.
Sau khi có chủ trương, hầu hết người dân đều đồng thuận và chấp hành tốt.
Nhằm chung tay cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh. Hàng quán đóng cửa, nhiều tuyến phố vắng bóng người qua lại. Đây là hình ảnh trong những ngày đầu thành phố Vinh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15. Người dân đều hạn chế ra đường và thực hiện nghiêm quy định 5K.
Còn tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, đến nay ca dương tính với SARS-CoV-2 chưa xác định được nguồn lây nhiễm nên người dân đều rất thận trọng, chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh.
Mọi giao dịch với bên ngoài đều phải thông qua các chốt phòng chống dịch. Bên cạnh đó, tại các điểm chốt giáp ranh giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cũng thực hiện việc giám sát chặt chẽ đối với công dân qua lại.
Dịch bệnh này nó rất phức tạp.
Cái khả năng lây nhiễm, khả năng ảnh hưởng đến cái sức khỏe.
Của cộng đồng thì rất hết sức phức tạp.
Qua 3 ngày bị phong tỏa để chống dịch thì có thể là nhân dân chúng tôi cũng đang nhận được rất nhiều cái sự ủng hộ về vật chất, về tinh thần và về tình cảm của bà con mọi miền Tổ quốc.
Chúng ta phải khoanh vùng rộng hơn ở các cái trường hợp F2 trong những cái trường trong để rồi chúng ta lường trước được.
Đối với những trường hợp mà F1 có thể trở thành F0 chẳng hạn thì chúng ta tiếp tục truy vết các trường hợp F2.
Hiện ngành y tế Nghệ An đã lên phương án thành lập bệnh viện giã chiến tại huyện Hưng Nguyên.
Thành lập khu điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An nhằm khống chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng và phòng chống dịch một cách hiệu quả.
Ngày hôm nay thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội đã có thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đi trên chuyến bay VN 1274 của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Thọ Xuân của tỉnh Thanh Hóa, hạ cánh khoảng 13 h ngày 15 tháng 6 năm 2021.
Trước đó thì CDC thành phố Hà Nội đã nhận thông tin từ CDC tỉnh Thanh Hóa thừa nhận thêm một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, nữ sinh năm 1992 tại thôn Lùm Nưa, xã Vạn Xuân, huyện Thường Xuân.
Người này vừa hết thời hạn cách ly tập trung tại tỉnh Tiền Giang sau khi trở về từ Malaysia.
Ngày 15 tháng 6, người này từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa trên chuyến bay VN 1274 số ghế 44D của Vietnam Airlines, hạ cánh tại sân bay Thọ Xuân lúc 13 giờ cùng ngày.
Ngày 17 tháng 6, người này sốt cao kèm theo ho, mệt mỏi.
Ngày 18 tháng 6 thì người này liên hệ với trạm y tế xã Vạn Xuân và được đưa đi cách ly theo dõi tại bệnh viện đa khoa huyện Thường Xuân.
Được lấy mẫu xét nghiệm và đến tối ngày 18 tháng 6 cho kết quả dương tính với SARS CoV 2.
Theo CDC Hà Nội, những người đi chuyến bay trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số 0969082115 và.
Thưa quý vị, để hoàn thành công việc lấy mẫu xét nghiệm hay phục vụ công tác chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Các nhân viên y tế đã phải làm việc căng mình không kể ngày đêm.
Để đảm bảo an toàn, các nhân viên y tế đã phải mặc bộ đồ bảo hộ trong nhiều giờ đồng hồ.
Không ít người thì đã ngất, bị sốc nhiệt bởi thời tiết nắng nóng, ngột ngạt.
Để phần nào hạn chế được những khó khăn vất vả ấy thì nhiều giải pháp đã được triển khai áp dụng.
Trong đó thì có giải pháp làm áo chống sốc nhiệt.
Sau khi nhóm nghiên cứu của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an hoàn thiện.
Chiếc áo chống sốc nhiệt đã được chuyển tới đội ngũ nhân viên y tế đang thực hiện nhiệm vụ tại Bệnh viện Giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Em ở trong môi trường không có quạt, không có điều hòa, nắng nóng mà có những lúc phải ra đứng ở phía ngoài kia để đón tiếp bệnh nhân.
Thì may mà có những cái giải pháp gọi là rất là hữu dụng này.
Ví dụ như là trong cái thời gian đấy có thể là nó không thể lạnh hết được toàn thân.
Nhưng mà những cái chỗ ví dụ như xung quanh người này, xung quanh ấy thì nó cũng làm cho bọn em mát rất nhiều.
Áo chống sốc nhiệt được thiết kế đơn giản gồm thân áo lưới ba lỗ chất liệu thoáng mát.
Phần thân áo được may 4 túi đá khô.
Các túi đá có trọng lượng 500 g được bọc bởi một lớp xốp cách nhiệt để tránh đá lạnh tiếp xúc trực tiếp lên da người.
Và được đặt trong túi zip chống nước.
Khi sử dụng sẽ giúp nhân viên y tế cảm thấy dễ chịu, giảm căng thẳng, mệt mỏi.
Chống sốc nhiệt trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thời gian làm việc của chúng em thì thường kéo dài ít nhất khoảng từ 3 đến 6 tiếng.
Mà mặc chiếc áo bảo hộ vào thì cảm giác rất là khó chịu và nắng nóng.
Nhất là cái thời tiết hiện tại như bây giờ là khoảng 37, 38 độ này.
Mà khi có cái áo chống nóng này vào thì bọn em rất là yên tâm.
Với cái bộ đồ chống nóng này thì nó giúp cho nhân viên y tế không quá bị hạn chế trong làm việc.
Mà vẫn giúp giảm được cái lượng nhiệt độ trong cái môi trường khoảng xuống.
Đến 4 độ cho nên nó làm tiết kiệm được cái lượng mồ hôi và lượng dịch ra.
Giúp cho nhân viên y tế đảm bảo sức khỏe để có thể hoàn thành công việc của mình.
Điều kiện thời tiết khắc nghiệt, môi trường làm việc nguy hiểm, vất vả.
Nhưng đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế vẫn luôn cố gắng hoàn thành công việc, nhiệm vụ được giao.
Không chỉ đối với Bắc Giang, giải pháp sử dụng áo chống sốc nhiệt này.
Sẽ giúp cho đội ngũ nhân viên y tế trong cả nước vượt qua khắc nghiệt của thời tiết.
Của bệnh dịch.
Để sớm chiến thắng dịch bệnh covid mười chín.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công an Điện Biên bắt hai đối tượng vận chuyển hai bánh heroin, 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Vay có đủ điều kiện để trả nợ thì các đối tượng sẽ cho vay. Với thủ đoạn đó thì từ đầu năm.
Đến khi bị bắt, 7 đối tượng này đã cho hơn 100 người dân tại tỉnh Đắk Lắk vay số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 243,3% đến 1.095% một năm, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Điện Biên liên tiếp triệt phá thành công hai chuyên án ma túy lớn, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ hai bánh heroin và 24 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực bản Sam Lang, xã Nà Hì, huyện Nậm Pồ, các mũi trinh sát đã khống chế thành công đối tượng.
Tẩn Diêu Lù. Khi đối tượng lần theo lối mòn khu vực biên giới mang theo ma túy vào địa bàn.
Tang vật thu giữ là 18 viên ma túy tổng hợp.
Chỉ 2 tiếng sau đó thì hồi 11 giờ cùng ngày tại bản Co En, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh chủ trì phối hợp cùng đội ma túy công an huyện Mường Ảng.
Công an xã Ảng Cang và Cục Hải quan Điện Biên phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ hai bánh heroin.
Khoảng 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Sùng A Giàng, sinh năm 1975, trú tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng.
Số ma túy trên được mua từ bên Lào, đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, theo đánh giá của Bộ Công an thì tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy nói chung và sử dụng ma túy tổng hợp nói riêng.
Có xu hướng gia tăng và trẻ hóa, chủ yếu tập trung vào đối tượng thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Điều đáng lo ngại là con đường xa vào nghiện ngập của các bạn trẻ ngày càng dễ dàng hơn khi mà các loại ma túy mới.
Nguy hiểm xuất hiện ngày một nhiều, trong khi các em vẫn thiếu kiến thức bảo vệ mình trước tệ nạn.

Bé này đã có 2 năm lao động ở cơ sở cai nghiện.
Gương mặt vẫn còn vẻ ngây thơ của một cậu học sinh lớp 10.
Thế nhưng từ 2 năm trước, khi còn đang học lớp 8, Đạt đã dính vào ma túy.
Con đường đến với ma túy của Đạt dễ dàng như uống một chén rượu hay hút một điếu thuốc lá.
Năm em học lớp 8, em có đi chơi cùng với bạn bè.
Có một người bạn rủ em là có muốn thử chất kích thích mạnh không?
Em do thiếu hiểu biết nên là em đã đồng ý.
Và sử dụng một lần.
Rồi lần sau thì em không muốn nó thì em cứ thấy người nó buồn buồn.
Nên là từ đó em bắt đầu nghiện.
Theo thống kê, trong số hơn 235.000 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý của cả nước.
Dưới 16 tuổi chiếm 0,1%, từ 16 đến dưới 30 tuổi chiếm 4.
Trong số những người sử dụng trái phép chất ma túy.
Có khoảng 60% người sử dụng ma túy lần đầu tiên có độ tuổi từ 15 đến 20.
Đặc biệt, ngày nay với sự xuất hiện ngày càng phổ biến, đa dạng về chủng loại.
Giá thành ngày càng rẻ, dễ cất giấu sử dụng của ma túy tổng hợp.
Nhiều em 13, 14 tuổi đã sử dụng ma túy.
Sử dụng ma túy, nghiện ma túy thì cũng đã và đang diễn biến phức tạp.
Nhìn chung thì cái nghiện ma túy và sử dụng trái phép chất ma túy thì xu hướng là đang mỗi một năm đều có tăng.
Và đáng lưu ý là trong cái lớp trẻ.
Dưới thành niên ấy, đặc biệt là trong cái.
thì cái nguy cơ mà sử dụng trái phép ma túy
Các cái trường học thì cái nguy cơ mà sử dụng trái phép ma túy, nghiện ma túy là đang có xu hướng tăng.
Các loại ma túy tổng hợp thường trở nên kích thích hơn khi sử dụng kèm với rượu, bia.
Trong môi trường âm nhạc mạnh.
Nên các quán bar, karaoke, vũ trường thường là nơi các đối tượng và thanh thiếu niên lợi dụng.
Để tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Bên cạnh đó, sự phát triển của mạng xã hội cũng làm cho thanh thiếu niên dễ dàng tiếp cận.
Mua bán, sử dụng hoặc bị lôi kéo sử dụng các loại ma túy mới.
Môi trường không tốt ở đây nó được thể hiện.
Trong cái mối quan hệ giữa gia đình và nhà trường.
Cũng như các môi trường xã hội có tác động kèm theo.
Đối với những gia đình mà cha mẹ có sự quan tâm sâu sát với các em.
Thì có lẽ là cái tình trạng nghiện ma túy ở các em này nó khó có thể xảy ra.
Nhưng nếu như cha mẹ có thể có những cái sự quan tâm thái quá hoặc là bỏ bê các em.
Thì nó rất dễ đến tình trạng là trong các mối quan hệ xã hội của các em mà chúng ta không kiểm soát được.
Dẫn đến các em sẽ nhiễm và sử dụng ma túy lúc nào không hay.
Đến khi phát hiện ra thì nó đã có quá muộn rồi.
Nếu ngày đấy tôi được trang bị kiến thức.
Và đặc biệt nếu như bố mẹ tôi có đầy đủ những cái kiến thức về tác hại.
Cũng như là những kỹ năng phát hiện sớm, những cái kỹ năng mà giúp đỡ.
Thì có lẽ là cái con đường của tôi đi, con đường tôi quay trở lại.
Nó đã ngắn hơn rất nhiều.
Và thậm chí rằng có thể mẹ tôi đã ngăn ngừa, bố tôi đã ngăn ngừa tôi được.
Ngay từ những cái lần mà tôi mới sử dụng ma túy đầu tiên.
Thực trạng trên đang cho thấy để ngăn chặn ma túy xâm nhập vào học đường.
Để không còn những đứa trẻ thay vì đi học với bạn bè cùng trang lứa.
Lại phải đi cai nghiện thì rất cần những giải pháp căn cơ và đồng bộ.
Trong đó, trang bị kiến thức, kỹ năng giúp thanh thiếu niên nhận biết về ma túy.
Có thể coi là vaccine giúp các em có sức đề kháng.
Tự bảo vệ mình trước các loại tệ nạn.
và giúp đỡ các em bị nạn